Bệnh viện Bạch Mai cho biết, các bác sĩ bệnh viện này vừa phẫu thuật thành công cho một nữ bệnh nhân mang quốc tịch Lào bị mắc bệnh hiểm nghèo.
Theo lời kể của gia đình, cách đây hơn một năm, do mâu thuẫn trong cuộc sống cá nhân nên chị KVS, 23 tuổi, quốc tịch Lào, đã uống hóa chất tẩy rửa bồn cầu để kết thúc cuộc sống.
Dù đã may mắn được gia đình phát hiện và đưa đi cấp cứu, tuy nhiên hậu quả của sự việc đã khiến cho đường tiêu hóa trên của người bệnh bị bỏng nặng, quá trình tổn thương tiến triển nặng dần.
Từ đó không thể nuốt được thức ăn đặc, đến 3 tháng trở lại đây, ngay cả nuốt nước cũng không thể uống được.
Bệnh nhân được gia đình đưa tới nhiều cơ sở thủ đô Viêng Chăn Lào và cũng đã được thực hiện nhiều phương pháp điều trị tại Việt Nam từ nong thực quản, đặt stent nhưng đều không đem lại hiệu quả.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Trần Mạnh Hùng, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Bệnh nhân KVS nhập viện cách đây 2 tháng trong tình trạng suy dinh dưỡng nặng.
Từ một cô gái khỏe mạnh 74 kg đến lúc nhập viện chỉ còn 34 kg, không còn sức sống.
Các bác sĩ bệnh viện Bạch Mai đã tiến hành các phương pháp thăm dò và thống nhất với chẩn đoán.
Bệnh nhân bị bỏng toàn bộ đường tiêu hóa trên do chất ăn mòn gây ra co rút, chít hẹp và thắt chặt toàn bộ thực quản.
Đứng trước một bệnh nhân với tình trạng bệnh lý nặng nề mà tuổi đời còn rất trẻ.
Bài toán đặt ra cho các bác sĩ là làm thế nào để giúp cho bệnh nhân có thể trở lại cuộc sống như bình thường.
Là một thách thức và nhiệm vụ của ekip phẫu thuật mà đứng đầu là Phó giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Trần Mạnh Hùng đặt ra.
Một quyết định được các bác sĩ đặt ra đó là phẫu thuật mở thông dạ dày để nuôi dưỡng tích cực thông qua đường tiêu hóa.
Khi tình trạng toàn thân của bệnh nhân cho phép, sẽ phẫu thuật cắt thực quản và tạo hình lại đường tiêu hóa trên.
Sau một tháng nỗ lực nuôi dưỡng qua đường mở thông dạ dày, tình trạng toàn bộ của người bệnh đã được cải thiện dần.
Cân nặng của bệnh nhân đã tăng 10 kg, chỉ số BMI đảm bảo tiêu chuẩn để tiến hành ca phẫu thuật lớn.
Ngày 23 tháng 4 năm 2024, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Trần Mạnh Hùng cùng ekip đã tiến hành phẫu thuật nội soi cắt thực quản.
Và tạo hình lại đường tiêu hóa trên cho người bệnh.
Ca mổ gặp không ít khó khăn do thực quản bị bỏng làm mất các mốc giải phẫu ở trung thất sau.
Sau khi phẫu thuật, sức khỏe bệnh nhân đã diễn biến thuận lợi, ngày thứ 8 sau mổ đã có thể tự ăn cháo, uống nước, tự sinh hoạt.
Đến ngày 8 tháng 5 năm 2024, bệnh nhân đã khỏe mạnh, có thể tự ăn cơm, tinh thần thoải mái vui vẻ.
Được xuất viện trước niềm hạnh phúc vô bờ của gia đình và y bác sĩ.
Đánh giá về các bệnh này, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Trần Mạnh Hùng nhấn mạnh.
Để có được thành công của ca bệnh này, người thầy thuốc cần phải chuẩn bị kỹ lưỡng, công phu, bài bản từng bước.
Lựa chọn những phương án xử lý an toàn và hiệu quả ngay từ ban đầu.
Và yếu tố quyết định đối với những ca phức tạp như thế này thì cần phải có đội ngũ y bác sĩ.
Thầy thuốc có trình độ chuyên môn, bản lĩnh và cả sự sáng tạo.
Thành công của ca mổ không chỉ mang đến ý nghĩa chuyên môn.
Mà còn thể hiện tình cảm gắn bó thắm thiết anh em giữa Việt Nam và Lào.
Cũng trong thời gian gần đây, Trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai cũng đã tiếp nhận nhiều ca ngộ độc.
Do uống phải dạng hóa chất lòng tẩy rửa.
Trong đó cả hóa chất rửa bồn cầu.
Có bệnh nhân thì uống nhầm, có bệnh nhân thì muốn tự vẫn kết thúc cuộc sống.
Mới đây nhất là một thanh niên 19 tuổi được cho là chịu áp lực của cuộc sống.
Nên vài ngày trước đã lấy một loại chai nước rửa bồn cầu tự ý uống với ý định kết thúc cuộc sống.
Sau khi uống được vài phút, xuất hiện tình trạng đau quặn bụng, khô rát họng và nôn nhiều.
Vì uống nước tẩy rửa bồn cầu nên đã dẫn tới toàn bộ niêm mạc dạ dày của người bệnh bị viêm loét.
Phù nề sung huyết mạnh.
Theo các bác sĩ, đã có những ca bệnh nhân uống nhầm dầu hỏa hóa chất dẫn tới tử vong.
Gây ra biến chứng nặng nề kể cả những người lớn tuổi.
Các bác sĩ cảnh báo việc uống hóa chất tẩy rửa sẽ gây ra những hậu quả vô cùng nặng nề.
Thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng.
Trước đó, cũng tương tự trường hợp trên, tại Bệnh viện Bãi Cháy Quảng Ninh cũng đã tiếp nhận cấp cứu.
Điều trị một trường hợp bệnh nhân bị ngộ độc hóa chất tẩy rửa.
Đó là bệnh nhân PNL, 52 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Nhập viện với biểu hiện đau rát nhiều vùng miệng, họng, nuốt đau nghẹn.
Trước đó bệnh nhân đã uống nhầm chất tẩy rửa sàn và nôn ra ngay.
Cấp cứu tại bệnh viện, bệnh nhân được thăm khám lâm sàng, cận lâm sàng.
Kết quả nội soi tai mũi họng xác định tình trạng chật nông, phù giả mạc trắng.
Sung huyết đỏ vùng hầu họng, nội soi thực quản dạ dày có viêm niêm mạc dạ dày.
Qua khai thác thông tin người bệnh và kết quả thăm khám, bác sĩ chẩn đoán.
Bỏng hầu họng, theo dõi bỏng thực quản, dạ dày do hóa chất.
Bệnh nhân được hồi sức tích cực, giảm đau phù dịch, thải độc theo phác đồ.
Sau 24 giờ, tình trạng sức khỏe người bệnh đã ổn định.
Các chỉ số xét nghiệm gan thận đã trở về bình thường.
Bác sĩ Lê Tiến Dũng, khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Bãi Cháy cho biết.
Mức độ tổn thương nặng hay nhẹ còn phụ thuộc vào thể loại, liều lượng.
Nồng độ của hóa chất mà người bệnh uống phải, thời gian đến viện sớm hay muộn.
Biểu hiện đầu tiên khi uống nhầm hóa chất đó là tình trạng bỏng sát, đỏ.
Chật lết niêm mạc miệng, họng.
Tổn thương nặng nề hơn đó là bỏng thực quản, dạ dày gây ra biến chứng xuất huyết.
Thủng dạ dày, về lâu dài có thể bị hẹp thực quản do khó nuốt.
Hẹp môn vị do tắc nghẽn dạ dày, co rút.
Bên cạnh đó, các bộ phận của đường tiêu hóa sẽ bị suy giảm chức năng.
Và gan thận cũng sẽ bị suy giảm, thậm chí sẽ tử vong do hoại tử thực quản dạ dày suy đa tạng.
Trường hợp bệnh nhân PNL cũng đã may mắn vì uống nhầm hóa chất với liều lượng rất nhỏ.
Được cấp cứu thải độc tích cực tại bệnh viện nên không mắc biến chứng nặng.
Trước đó, khoa hồi sức tích cực chống độc, bệnh viện Bãi Cháy cũng đã từng cấp cứu.
Điều trị hồi sức tích cực cho không ít những trường hợp người lớn, trẻ nhỏ bị ngộ độc hóa chất tẩy rửa.
Tương tự, vào hồi cuối tháng 3 năm 2023.
Tại Bệnh viện Đại học Y Dược Thành Thơ cũng đã phẫu thuật nội soi tạo hình thực quản bằng đại tràng.
Cho một nam bệnh nhân bị biến chứng sau khi uống nhầm hóa chất tẩy rửa.
Theo người nhà bệnh nhân, trước đó anh TQT 35 tuổi vô tình uống nhầm chất tê rửa bồn cầu.
Và được đưa vào bệnh viện địa phương để sơ cứu, bơm rửa dạ dày.
Tuy nhiên, 15 ngày sau, anh Tê có triệu chứng nôn ói sau ăn, kèm theo sụt cân nhiều, khoảng 17 kg trên một tháng.
Anh Tê đến Bệnh viện Đại học Y Dược Cần Thơ đến khám và được chẩn đoán bị hẹp môn vị do hóa chất.
Đây là một biến chứng muộn về sau sau khi ngộ độc hóa chất.
Bệnh nhân T gặp cả chứng hẹp thực quản khó nuốt và hẹp môn vị kèm tắc nghẽn dạ dày.
Gây tình trạng nôn ói, không ăn uống được, sụt cân nhanh chóng.
Các biến chứng thường xảy ra từ 5 đến 6 tuần sau khi uống hóa chất, thậm chí có thể xuất hiện sau vài năm.
Trong khoảng tháng 2 năm 2023, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương Phú Thọ.
Cũng đã tiếp nhận bệnh nhi 3,5 tuổi uống nhầm thuốc tẩy rửa bốc quần áo.
Trước đó vào hồi tháng 6 năm 2021, cũng tại trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai.
Đã điều trị cho một bệnh nhân nữ 22 tuổi ở Phúc Thọ bị ngộ độc do chất ăn mòn uống nhầm chai nước tẩy rửa bồn cầu OK Thái Lan.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai.
Trên thế giới, 80% số ca ngộ độc hóa chất ăn mòn xảy ra ở trẻ nhỏ.
Ở người lớn, ngộ độc hóa chất ăn mòn thường do tự tử với số lượng lớn đe dọa tới tính mạng.
Nguồn hóa chất ăn mòn bao gồm chất rắn và lỏng và chất tẩy rửa nhà vệ sinh.
Bệnh nhân ngộ độc hóa chất ăn mòn thường bị bỏng sung huyết thường dạ dày.
Về lâu dài sẽ gây ra hẹp thực quản, co rút, dây dính các bộ phận trên đường tiêu hóa.
Đã có một vài ca do bỏng hóa chất gây hoại tử dạ dày, đại tràng và tử vong.
Việc chữa trị cũng kéo dài và khó khăn, tỷ lệ tử vong cao.
Qua đó, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên khuyến cáo cần phải có những cảnh báo rõ ràng về hóa chất sử dụng trong gia đình.
Mức độ độc hại của chúng đối với sức khỏe con người để người dân hạn chế sử dụng.
Nếu có sử dụng phải có phương tiện phòng hộ đầy đủ.
Các sản phẩm nhập khẩu cần có thông tin đầy đủ về hướng dẫn sử dụng, mức độ an toàn và khuyến cáo khi sử dụng.
Các hóa chất này cũng cần để xa tầm với của trẻ em và người già.
Ngoài ra, các chuyên gia y tế cũng lưu ý.
Khi phát hiện người bệnh bị ngộ độc hóa chất tẩy rửa.
Cần ngay lập tức đến cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu điều trị kịp thời.
Tuyệt đối không áp dụng các biện pháp gây nôn để tránh nguy cơ sặc hóa chất hoặc hóa chất lan rộng làm tổn thương nặng nề hơn.
Lưu ý đựng hóa chất trong bình chứa riêng có nhãn ghi chú để tránh gây nhầm lẫn đối với người lớn và đặt ở nơi kín đáo, tránh xa tầm tay của trẻ nhỏ.
Các chuyên gia y tế cũng cảnh báo thời gian qua rất nhiều trẻ nhỏ uống nhầm nước lau kính.
Dầu hỏa, dung dịch acetone, các chất tẩy rửa dẫn tới ngộ độc, thậm chí nguy hiểm tới tính mạng.
Với trường hợp trẻ uống nhầm các hóa chất tẩy rửa có thể gây bỏng niêm mạc và đường tiêu hóa, suy hô hấp.
Chính vì vậy, các bác sĩ cũng khuyên cáo các bậc phụ huynh cần phải để sát tầm tay của trẻ những hóa chất.
Chất tẩy rửa tại gia đình không nên đựng trong các loại chai dễ nhầm lẫn với nước uống.
Ngay khi phát hiện trẻ uống nhầm hóa chất tẩy rửa, cũng cần phải cho trẻ uống thật nhiều nước hoặc sữa để làm loãng dung dịch.
và đưa trẻ ngay tới cơ sở y tế gần nhất để được xử trí kịp thời